nội dung kết luận số chín của ban chấp hành trung ương và kết luận số ba mươi tám của ban chấp hành đảng bộ tỉnh quảng trị

đảng ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị đạo đức lối sống những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ
và các nghị quyết được hội nghị trung ương bốn khóa mười hai thông qua

từ đó khẳng định việc ban hành nghị quyết trung ương bốn khóa mười hai về xây dựng đảng là tất yếu khách quan
vừa có ý nghĩa cơ bản lâu dài vừa có ý nghĩa cấp bách trước mắt thể hiện quyết tâm chính trị và tư duy nhất quán của đảng
trong phần tiếp theo của chương trình ngành cơ khí việt nam trước sức ép cạnh tranh
Thưa quý vị và các bạn, trong quá trình thực hiện công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Ngành cơ khí đóng vai trò rất quan trọng, là nền tảng để phát triển các ngành công nghiệp khác.
Thời gian qua, công nghiệp cơ khí của Việt Nam đã có những tiến bộ vượt bậc.
Tuy vậy, trong bối cảnh hội nhập, các doanh nghiệp cơ khí trong nước đang phải chịu sức ép rất lớn.
Trước sự cạnh tranh và chưa được quan tâm một cách thỏa đáng để phát triển.
Hội nghị thường niên của các doanh nghiệp cơ khí Việt Nam.
Đại diện các doanh nghiệp cơ khí trên cả nước hội tụ về đây với mục đích trao đổi kinh nghiệm.
Và quan trọng hơn là để bàn biện pháp tháo gỡ khó khăn, hợp tác phát triển sản xuất.
Trong những năm qua, ngành cơ khí trong nước đã đạt được những thành tựu đáng khích lệ.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực công nghiệp đóng tàu, cơ khí xây dựng, sản xuất máy và thiết bị nông nghiệp.
Bên cạnh đó, cơ khí trong nước cũng tham gia nhiều dự án lớn như xây dựng nhà máy thủy điện.
Nhiệt điện, nhà máy lọc dầu, nhà máy sản xuất xi măng và nhiều công trình quan trọng khác.
Tuy vậy, vào thời điểm này, cơ khí Việt Nam chưa có một chiến lược phát triển phù hợp và xứng tầm. Khi có quyết định 186 là năm 2002, trải qua 15 năm.
Cái chính sách ưu đãi về tài chính, về đơn hàng, về hỗ trợ doanh nghiệp trong việc khoa học công nghệ, về nghiên cứu, về đào tạo nhân lực thì đều thay đổi theo chiều hướng tiêu cực.
Một là vốn vay để cho các doanh nghiệp cơ khí đầu tư các công trình cơ khí.
Thì không phải là 3% như quyết định 186 mà đến 11.
Thời gian cũng ngắn đi.
Điều kiện lãi suất như thế thì rất ảnh hưởng đến cái việc năng lực đầu tư.
Cho ngành cơ khí mà không có tài chính để đầu tư cơ khí.
Thì khoa học công nghệ không thể đáp ứng được với những sản phẩm yêu cầu chất lượng cao.
Đối với mỗi doanh nghiệp ngành cơ khí, từng sản phẩm làm ra luôn phải chịu sự cạnh tranh khốc liệt.
Bên cạnh sự cạnh tranh về giá, sản phẩm cơ khí trong nước còn gặp phải những khó khăn khác.
Cái khó mà khi chúng tôi phải cạnh tranh là các cái hàng hóa.

Thường bị lách thuế nhiều. Họ thường khai thuế chỉ có khoảng bằng 1/10 giá thật.
Do đó cho nên là tất cả các cái danh mục về thuế, các nghĩa vụ đóng góp nhà nước.
Chúng tôi là tổng công ty nhà nước thì luôn luôn là phải đánh đầy đủ.
Nhưng mà các cái doanh nghiệp khác thì họ cũng có nhiều cái cách khác nhau, do đó đấy là những cái khó khăn.
Trong thời kỳ hội nhập kinh tế, các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam đã ký kết.
Cũng đồng nghĩa với việc ngành cơ khí trong nước đứng trước.
Nhiều thách thức, trong đó có cả sự lép vế trước các doanh nghiệp nước ngoài.
Đã đến lúc chúng ta cần có một chính sách cân đối để vừa thu hút đầu tư nước ngoài.
Nhưng đồng thời có những ưu tiên cho doanh nghiệp cơ khí trong nước.
Đất nước chúng ta đang trong quá trình phát triển thì cần phải gọi vốn FDI vào.
Để tham gia phát triển kinh tế đất nước.
Nhưng hiện nay các doanh nghiệp FDI vào đây thì được nhà nước ưu đãi.
Thứ nhất là về thuế đất, thứ hai là thuế thu nhập doanh nghiệp.
Trong khi các doanh nghiệp cơ khí trong nước không được một ưu đãi nào cả.
Mà họ lại là những doanh nghiệp mạnh hơn hẳn chúng ta về ba thế mạnh.
Một là thế mạnh về tài chính, hai là sức mạnh về công nghệ.
Ba là sức mạnh về quản trị doanh nghiệp.
Một doanh nghiệp lớn mạnh như vậy mà lại cạnh tranh với chúng ta là nền công nghiệp cơ khí còn non yếu.
Mà họ lại được ưu tiên về thuế đất miễn hoàn toàn, thuế thu nhập doanh nghiệp miễn rất nhiều.
Thì cái doanh nghiệp chúng ta vô cùng khó phát triển.
Hiện nay các quốc gia trên thế giới đều có nền công nghiệp cơ khí phát triển.
Đang ứng dụng công nghệ công nghiệp bốn.
Trong khi đó, cơ khí nội địa Việt Nam chỉ đang ở trình độ công nghiệp 2.
Và cũng phải mất một thời gian dài nữa mới đạt được trình độ công nghiệp ba.
Do vậy, nếu không có chính sách phát triển phù hợp.
Ngành cơ khí trong nước sẽ còn tụt hậu xa hơn nữa so với khu vực và thế giới.
Và quan trọng hơn là mục tiêu công nghiệp hóa, hiện đại hóa sẽ rất khó có thể thực hiện trong vài năm tới.
Nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giải đáp chính sách pháp luật liên quan đến lĩnh vực lao động.
công đoàn và công nghiệp
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tới các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vừa qua, hội nghị tuyên truyền và đối thoại chính sách pháp luật về lao động công đoàn.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đã được tổ chức.
Tuyên truyền và đối thoại chính sách pháp luật trong lĩnh vực lao động, công đoàn.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế là hoạt động được các ngành lao động, công đoàn.
Bảo hiểm xã hội tiến hành thường xuyên nhằm kịp thời giải đáp, tháo gỡ vướng mắc.
Cũng như hướng dẫn, phổ biến những nội dung, thủ tục, biểu mẫu mới cho các đơn vị sử dụng lao động.
Đặc biệt là các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, các doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Việc cải thiện quyền lợi và môi trường làm việc cho người lao động.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ chức công đoàn thông qua việc điều chỉnh luật pháp của quốc gia.
Đang là một trong những chương trình được chính phủ và các cấp ban ngành quan tâm.
Cùng với đó, việc nâng cao nhận thức của các doanh nghiệp.
Các đơn vị sử dụng lao động để đảm bảo lợi ích cho người lao động là việc làm cấp thiết hiện nay.
Tại Hải Phòng, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật thành phố vừa tổ chức đánh giá tổng kết mô hình hỗ trợ phục hồi.
Trong điều trị nghiện ma túy bằng methadone năm 2016.
Mô hình hỗ trợ phục hồi cho bệnh nhân Methadone Smart VN được tiếp nhận triển khai thí điểm tại Hải Phòng.
Từ tháng 3 năm 2015 đã thu được kết quả tích cực.
Thông qua mô hình hỗ trợ phục hồi giúp cho 132 bệnh nhân tại 6 cơ sở trên địa bàn thành phố.
Cải thiện về thể chất, tinh thần, nâng cao nhận thức trách nhiệm, từ bỏ ma túy, hướng tới phục hồi trong điều trị.
Tuy nhiên, trước một số tồn tại còn hạn chế như chưa có sự phối hợp thường xuyên hiệu quả của các ngành liên quan của thành phố.
Một số cơ sở methadone chưa quan tâm tới điều trị phục hồi cho bệnh nhân.
Hội nghị cũng có đề xuất các bộ ngành liên quan quan tâm chỉ đạo, hỗ trợ về chuyên môn kỹ thuật.
Vận động các tổ chức quốc tế tài trợ cho Hải Phòng, đề nghị thành phố và các cơ quan ban ngành phối hợp chặt chẽ.
Tham gia tháo gỡ các khó khăn về cơ chế tài chính và chỉ đạo các cơ sở methadone.
Triển khai thực hiện điều trị phục hồi cho các bệnh nhân.
Bắc Yên là một trong sáu huyện của tỉnh Sơn La nằm trong vùng chuyển dân sông Đà xây dựng thủy điện Hòa Bình.
Cùng với sự nỗ lực chung của toàn tỉnh, trong những ngày cuối năm 2015.
Công tác tái định cư ổn định cuộc sống cho người dân nơi đây đang được gấp rút triển khai.
Sơn La là tỉnh có vùng ảnh hưởng chuyển dân sông Đà xây dựng thủy điện Hòa Bình.
Gồm 50 xã và 2 thị trấn thuộc 6 huyện Phù Yên, Mộc Châu, Bắc Yên, Mường La, Mai Sơn, Vân Hồ.
Với tổng số 664 bản trên 54 hộ.
Theo đề án ổn định dân cư phát triển kinh tế xã hội vùng chuyển dân sông Đà xây dựng thủy điện Hòa Bình.
tại tỉnh sơn la giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Trong đó huyện Bắc Yên thực hiện 17 điểm tái định cư.
Đến nay đã thực hiện được 14 điểm và 3 điểm sẽ tổ chức trong năm 2017. 26 được giao 9 điểm thì đến giờ phút này thì chúng tôi đã tổ chức thực hiện đồng bộ cả 9 điểm với 39 trên 39 dự án, với tổng số dân chúng tôi phải di chuyển năm 2016 này là 227 hộ. Thì đến giờ phút này chúng tôi đã di chuyển được trên 120 hộ và phấn đấu sẽ hoàn thành cái việc di chuyển dân đến nơi ở mới vào cuối kết thúc năm 2016 và một số hộ có thể kéo dài sang tháng 1 năm 2027 sẽ hoàn chỉnh cái nội dung này.
Để việc thực hiện các điểm tái định cư đúng tiến độ, đồng thời sớm giúp người dân ổn định sinh hoạt và sản xuất.
Lãnh đạo huyện Bắc Yên đã chỉ đạo tới từng xã thường xuyên thực hiện đúng kế hoạch.
Nghiên cứu tham mưu việc xây dựng các công trình hỗ trợ dân sinh.
Bảo đảm mỗi điểm tái định cư đều có một trường tiểu học, một trạm y tế. Quan tâm thực hiện các nguồn vốn hỗ trợ sản xuất, hỗ trợ đời sống, rồi một số cái lĩnh vực khác chúng tôi cũng rất quan tâm để tạo.

lãnh đạo huyện bắc yên đã chỉ đạo tới từng xã thường xuyên thực hiện đúng kế hoạch

đồng thời sớm giúp người dân sinh sản xuất sản xuất sản xuất sản xuất sản xuất
đồng thời sớm giúp người dân sinh sản xuất sản xuất sản xuất sản xuất
đồng thời sớm giúp người dân sinh sản xuất sản xuất sản xuất
đồng thời sớm giúp người dân sinh sản xuất sản xuất sản xuất sản xuất